Trong 2 ngày đầu tham dự giải vô địch đá cầu thế giới lần thứ 10 tại thành phố Auburn, thủ đô ngoại ô Paris của Pháp.
Diễn ra từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 8 tại Pháp, đội tuyển đá cầu Việt Nam đã thi đấu xuất sắc, giành trọn 3 huy chương vàng.
Kết thúc ngày thi đấu đầu tiên với hai nội dung gồm thi đấu đơn nam và đơn nữ.
Các vận động viên của Việt Nam đã thi đấu xuất sắc, thể hiện đẳng cấp chuyên môn vượt trội so với các đối thủ tham dự giải.
Ở nội dung đơn nam, vận động viên Hồ Phước Sang đã giành thắng lợi trước đối thủ của tuyển Trung Quốc.
Bảo vệ thành công chức vô địch thế giới anh đã giành được tại Hồng Kông, Trung Quốc cách đây 2 năm.
Tại nội dung đơn nữ, vận động viên Phạm Thị Tố Nguyên cũng giành thắng lợi sát nút trước nữ vận động viên Trung Quốc.
Và cũng bảo vệ thành công ngôi vô địch thế giới giành được cách đây 2 năm tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Trong ngày thi đấu thứ hai, 22 tháng 8, với nội dung đôi nam nữ.
Cặp vận động viên Việt Nam gồm Trần Ngọc Hải và Trịnh Thị Nga đã giành chiến thắng 2-0 trước đối thủ Hồng Kông.
Mang lại chức vô địch thứ ba cho đoàn đá cầu Việt Nam.